Trong quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa gắn với đô thị hóa, một diện tích đáng kể đất nông nghiệp đã và sẽ được chuyển thành đất xây dựng nhà ở, khu công nghiệp.
Từ đó sẽ thúc đẩy gia tăng số lượng những người lao động ở nông thôn phải chuyển đổi nghề nghiệp. Đào tạo nghề cho nhóm đối tượng này là một vấn đề cấp thiết.
Quá trình đô thị hóa, phát triển các khu công nghiệp, khu công nghệ cao đi liền với việc tình trạng đất dành cho sản xuất nông nghiệp của người dân bị thu hẹp.
Một bộ phận không nhỏ lao động nông thôn bị mất việc làm truyền thống, công tác dạy nghề cho lao động nông thôn bị thu hồi đất là một vấn đề cấp thiết hiện nay và cần có những giải pháp cụ thể và hiệu quả.
Đất đấy thì chính theo quyết định 63 của Thủ tướng đấy thì các đối tượng sẽ được hỗ trợ đào tạo trung cấp, cao đẳng, đào tạo để đi làm việc có tính chất là trình độ cao, làm việc cho doanh nghiệp để chuyển nghề. Thứ hai nữa là hỗ trợ đào tạo sơ cấp dưới 3 tháng để tiếp tục làm tại chỗ, kể cả nghề trong doanh nghiệp, nghề tiểu thủ công nghiệp về kể cả các nghề nông nghiệp. Ví dụ như là trước đây người ta có khoảng độ 1 hecta đất, thế sau đó là nhà nước lấy làm đường, lấy làm công trình để khác mất một nửa. Thế thì nếu như mà sản xuất bình thường ấy, người ta sẽ giảm một nửa, nhưng không làm cây lúa nữa, không làm cây trồng truyền thống nữa, chuyển sang một cái loại cây trồng khác, chất lượng cao hơn. Thế và.
Hơn, áp dụng công nghệ tiên tiến vào đấy để cho cái chất lượng, năng suất và hiệu quả của nó cao hơn. Thì cái đó là phạm vi của Bộ Nông nghiệp, thì chúng tôi cũng đang đào tạo theo cái hướng như vậy. Hiện doanh nghiệp ở các khu công nghiệp chỉ tuyển dụng được một bộ phận lao động có độ tuổi từ 18 đến 30, còn lại cơ hội cho lao động ở độ tuổi cao hơn là rất thấp và lao động ở độ tuổi này hầu hết lại chưa được đào tạo nghề.
Đối với nhóm trung tuổi và cao tuổi đấy, kể cả những người mà có trình độ văn hóa và kể cả những người mà không có trình độ văn hóa, thì vừa qua cái thì cũng đã Bộ Lao động cũng đã xây dựng phối hợp với Hiệp hội làng nghề.
từ ngày một tháng hai năm hai nghìn mười sáu việc thực hiện hỗ trợ đào tạo nghề và giải quyết việc làm cho người lao động bị thu hồi đất được áp dụng theo quyết định số sáu mươi ba của thủ tướng chính phủ

Tháng 2 năm 2016, việc thực hiện hỗ trợ đào tạo nghề và giải quyết việc làm cho người lao động bị thu hồi đất được áp dụng theo quyết định số 63 của Thủ tướng Chính phủ. Đây là chính sách có nhiều điểm mới, vượt trội, thế nhưng.
Để thực hiện hiệu quả thì vẫn cần có một lộ trình và phương án cụ thể để người lao động có thể hiểu được giá trị của việc học nghề nhằm đảm bảo cho cuộc sống lâu dài.